Bộ Y tế cho biết đã chuyển vật tư hóa chất phòng chống dịch COVID-19 và cử tổ công tác thường trực 24/7 phòng chống dịch hỗ trợ tỉnh Vĩnh Phúc.
Bộ Y tế yêu cầu chính quyền địa phương, ngành y tế tiếp tục thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Ban Bí thư, Thủ tướng Chính phủ và các hướng dẫn của Bộ Y tế.
Với chủ trương đáp ứng ở mức độ cao nhất, khống chế nhanh và hạn chế tối đa tác động của dịch bệnh tới an sinh xã hội của địa phương.

Của tỉnh Vĩnh Phúc để chỉ đạo các biện pháp rất cụ thể về công tác khoanh vùng, dập dịch và công tác thu dung, điều trị tại Vĩnh Phúc.
Tổ công tác đặc biệt và hai đội công tác có mặt tại Vĩnh Phúc từ ngày hôm nay, trực làm việc ở đây 24 trên 24 giờ.
Đến khi nào tình hình dịch COVID-19 ở Vĩnh Phúc ổn định thì mới rút về.
Luôn cập nhật thông tin về dịch bệnh một cách minh bạch, kịp thời và chính xác là chỉ đạo quyết liệt của chính phủ.
Các bộ ngành để ứng phó với diễn biến phức tạp của dịch bệnh covid mười chín.
Tuy nhiên, những ngày vừa qua, một số đối tượng đã lợi dụng dịch bệnh này để tung những tin đồn sai sự thật gây hoang mang dư luận.
Và để xử lý dứt điểm tình trạng này, lực lượng công an thành phố Hà Nội nói riêng và lực lượng công an cả nước nói chung.
Đã vào cuộc quyết liệt xử lý nghiêm những đối tượng đăng tin xuyên tạc về dịch bệnh covid mười chín.
Đối tượng Phùng Ngọc Thắng, trú tại xã Cẩm Lĩnh, huyện Ba Vì, Hà Nội, vừa bị công an huyện Ba Vì xử lý.
Vì hành vi tung tin đồn sai lệch về dịch bệnh COVID-19.
Trước đó vào ngày 1 tháng 2 năm 2020, Công an huyện Thạch Thất, Hà Nội đã triệu tập đối tượng Nguyễn Quý Trọng.
Sinh năm 1990, trú tại xã Ngọc Mỹ, huyện Quốc Oai, Hà Nội, để làm rõ vụ việc đăng tải thông tin sai sự thật.
Về dịch bệnh COVID-19 trên Facebook cá nhân, gây hoang mang dư luận.
Đây chỉ là hai trong số rất nhiều trường hợp đã bị lực lượng công an Hà Nội xử lý thời gian qua.
Sau khi đăng cái tin đó thì được khoảng tầm gần một tiếng gì đó.
Thì bản thân cũng thấy nó chưa được xác thực cho lắm.
Thì mình cũng tự xóa đi cái tin đó.
Sau khi đăng tin lên thì cũng được các bạn của mình ở trên Facebook là cũng có nói.
Là nếu như mà cái tin đó không chính xác.
Mà gây ảnh hưởng tới một tổ chức nào đó.
Thì sẽ bị xử lý hành chính, nặng hơn thì có thể tố tụng hình sự.
Tại nước ta, đây không phải là trường hợp đầu tiên đưa tin sai lệch.
Về dịch bệnh COVID-19. Thời gian qua, công an các địa phương đã xử lý hàng chục đối tượng.
Vi phạm đăng tải những thông tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Tuy nhiên, vẫn còn một số đối tượng vì thiếu hiểu biết trong việc tiếp nhận và xử lý thông tin.
Nên đã vô tình trở thành phạm tội.
Chúng tôi đã xác định được đối tượng và đã triệu tập đối tượng lên công an xã ở Quốc Oai để làm việc.
Khi mà làm việc thì đã đấu tranh quyết liệt với đối tượng thì ngay lập tức là đối tượng cũng buộc phải nhận khai nhận hành vi phạm tội.
Bởi vì chúng tôi cũng đã có những cái bằng chứng liên quan đến bài viết rồi hình ảnh đăng tải của đối tượng.
Thì đối tượng đã nhận thấy cái sai phạm của mình và cũng đã trình bày nhận cái hành vi của mình là vi phạm pháp luật.
Đưa thông tin sai sự thật không những gây nên sự hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Mà còn ảnh hưởng tới tình hình kinh tế, chính trị, xã hội tại thủ đô nói riêng cũng như cả nước nói chung.
Do đó, thời gian tới, lực lượng công an trên cả nước vẫn tiếp tục theo dõi.
Và xử lý nghiêm các chủ tài khoản Facebook đăng tải thông tin sai sự thật về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.